Phản ứng trước kế hoạch tấn công vào thành phố Rafah ở miền nam Gaza của Israel.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas cảnh báo nếu Tel Aviv thực hiện cuộc tấn công này.
Thảm họa lớn nhất trong lịch sử của người dân Palestine sẽ xảy ra và họ sẽ phải di rời ra ngoài dải Gaza.
Phát biểu tại cuộc họp đặc biệt của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF do Ả Rập Xê Út đăng cai tổ chức.
Tổng thống Palestine nêu rõ.
Chúng tôi kêu gọi chấm dứt hành vi xâm lược và viện trợ nhân đạo cho người dân thứ mà họ cần.
Và trong mọi trường hợp, chúng tôi sẽ không chấp nhận việc di dời người Palestine, dù là ở Gaza hay bờ Tây, khỏi quê hương của họ.
Ông Abbas cũng kêu gọi các nước châu Âu công nhận nhà nước Palestine và công nhận đây là quốc gia thành viên đầy đủ của Liên Hợp Quốc.
Phải có một giải pháp chính trị đưa dải Gaza, bờ Tây và Jerusalem thành một nhà nước Palestine độc lập.
Thông qua một hội nghị quốc tế.
Đây là điều mà chúng tôi kêu gọi kể từ ngày 7 tháng 10 năm ngoái cho đến nay.
Trong khi Israel có quyền đảm bảo an ninh, người Palestine cũng có quyền giành được quyền tự quyết.
Một quốc gia độc lập giống như các dân tộc còn lại trên thế giới.
Ngoài ra, ông Abbas bày tỏ lo ngại rằng Israel sẽ di dời người Palestine từ bờ Tây sang Jordani.
Sau khi xung đột ở Gaza kết thúc.
Liên quan đến vấn đề này, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út nhấn mạnh.
Chỉ có cam kết thực sự đối với giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột Palestine-Israel.
Mới có thể ngăn chặn tái diễn xung đột ở Gaza.
Đồng quan điểm, Ai Cập và Sri Lanka cho rằng sự cấp thiết phải đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức và lâu dài ở Gaza.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế thúc đẩy các bước đi cụ thể nhằm thực hiện giải pháp hai nhà.